Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, dịch COVID-19 tại Hà Nội đã có những chuyển biến tích cực.
Mọi hoạt động đã dần chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Thế nhưng điều này không có nghĩa là chúng ta có thể chủ quan trước tình hình dịch bệnh.
Tại Quốc Oai và Mê Linh, diễn biến dịch bệnh COVID-19 đang vô cùng phức tạp.
Với số ca nhiễm mới đang tăng nhanh trong những ngày gần đây.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, kể từ khi đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát đến nay,
Hà Nội đã trải qua hơn 180 ngày kiên cường, chủ động giữ an toàn cho địa bàn.
Đồng thời đang tích cực thiết lập trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, với đặc điểm dân số đông, lượng người nhập cư lớn.
Lại là đầu mối giao thông quốc gia, trung tâm giao lưu nên thời gian tới.
Hà Nội cần chủ động, linh hoạt hơn nữa, có các giải pháp kiểm soát dịch phù hợp.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế lưu ý.
Đối với Hà Nội, nguy cơ dịch vẫn rất cao, diễn biến phức tạp, khó lường, cần cảnh giác cao độ.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, thời gian tới, Hà Nội cần triển khai một số giải pháp chính như.
Thực hiện nghiêm nghị quyết 128 nqcp của Chính phủ, thực hiện thích ứng, linh hoạt, kiểm soát dịch có hiệu quả.
Để thực hiện mục tiêu kép, thường xuyên xét nghiệm các đối tượng nguy cơ, vùng nguy cơ đặc biệt.
Xét nghiệm hàng ngày tất cả các trường hợp sốt, ho, khó thở để phát hiện ổ dịch, khoanh vùng dập dịch kịp thời.
Đồng thời đánh giá nguy cơ đúng như trong thời gian vừa qua.
Tiếp đó, Hà Nội cần có phương án thích ứng, linh hoạt trong đáp ứng phù hợp với hoạt động ngành nghề.
Địa bàn để vừa phòng chống dịch tốt, vừa làm kinh tế hiệu quả, có phương án cho học sinh đến trường.
Nhấn mạnh vai trò quan trọng của người dân trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, chỉ khi người dân thực hiện tốt thì các biện pháp phòng chống dịch mới phát huy hiệu quả.
Trong đó, người dân cần tiếp tục thực hiện tốt thông điệp 5K để cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Đồng thời thành phố cần quản lý chặt người đi từ vùng dịch về, yêu cầu người dân nâng cao tính tự giác khai báo y tế.
Nâng cao tính tự quản ở khu dân cư thông qua việc tuyên truyền, động viên, tư vấn, nhắc nhở về ý thức phòng bệnh.
Hà Nội cần tiếp tục bảo vệ thành quả phòng dịch ở các vùng xanh.
Hà Nội luôn là địa bàn có nguy cơ dịch bệnh rất cao vì đặc điểm là đầu mối giao thông quốc gia.
Trung tâm giao lưu với dân số đông, lượng người nhập cư lớn.
Đến thời điểm này, dịch không bùng phát ở Hà Nội, kinh tế vẫn tăng trưởng, an sinh xã hội được đảm bảo, tôi cho đó là thành công lớn.
Đạt được kết quả đó là do có sự lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền các cấp, ngành y tế, các ngành của thành phố.
Sự ủng hộ của Trung ương và đặc biệt là sự ủng hộ, trách nhiệm. Về Hà Nội được phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2 tương đối nhiều.
Trong lúc tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2 còn thấp, thời gian tới, người chưa tiêm từ nơi khác đổ về, miễn dịch cộng đồng cả nước chưa cao.
Hà Nội cần có giải pháp để kiểm soát chặt, không để dịch lại bùng lên.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.